Ủy ban nhân dân tp Hcm đã phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản.
Khánh thành trung tâm lọc máu kỹ thuật cao tại Bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Đến dự lễ có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Trung tâm lọc máu ra đời đầu tiên tại Thành phố Hồ Chí Minh đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Do Nhật Bản chuyển giao trang thiết bị và đào tạo kỹ thuật.
Sẽ là cơ hội cứu sống cho nhiều bệnh nhân thận gây biến chứng.
Và không hồi phục đối với chức năng thận.
Trung tâm lọc máu kỹ thuật cao tại Bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Có quy mô 20 máy lọc máu với công suất phục vụ 50 tới 60 bệnh nhân trên ngày.
Trung tâm lọc máu này là đảm bảo theo đúng cái tiêu chuẩn lọc máu của Nhật Bản.
Với thứ nhất là máy móc là đời mới nhất hiện nay về vấn đề lọc máu.
Để cho nó đảm bảo được cái chất lượng của cái lọc máu của bệnh nhân tốt hơn.
Như vậy người ta sẽ được có cái kéo dài cuộc sống hơn.
Trong vấn đề có thể là chưa có khả năng ghép thận.
Kéo dài chất lượng cuộc sống của bệnh nhân suy thận mãn tính.
Đó là một mục tiêu đặt ra cho vấn đề trung tâm.
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương đã phối hợp với tổ chức TUC và Hội lọc máu Nhật Bản.
GSDT để cùng Hội lọc máu Tp Hcm khảo sát, tư vấn.
Giúp bệnh viện xây dựng trung tâm lọc máu đạt tiêu chuẩn Nhật Bản nói trên.
Các cái thế hệ mà máy thận nhân tạo nó đang càng ngày càng được cải tiến.
Cái mục đích của người ta cải tiến là sao?
Để làm sao mà kéo dài tuổi thọ và chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Là nó phải đạt cả hai tiêu chí, vừa tuổi thọ và vừa chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Để cho người bệnh có thể là sau những giờ điều trị tại cơ sở điều trị.
Người ta vẫn có thể tái hòa nhập xã hội, vẫn có thể sinh hoạt, vẫn có thể đi.
Gọi là làm việc và nuôi sống bản thân họ.
Trong tháng đầu tiên vận hành trung tâm, Nhật Bản sẽ cử 5 chuyên gia.
Chuyên ngành lọc máu thận nhân tạo đến làm việc và đào tạo tại chỗ cho Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã cảm ơn sự quan tâm của chính phủ Nhật Bản.
Đối với nhân dân Việt Nam nói chung và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Đồng thời, đồng chí cũng mong muốn rằng chính phủ Nhật Bản.
Sẽ triển khai nhiều trung tâm lọc máu kỹ thuật cao nữa tại Việt Nam.
Và đối với các y bác sĩ bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Sẽ tiếp cận tốt với các kỹ thuật mới để chăm sóc sức khỏe cho nhân dân ngày càng tốt hơn.